Chưa ghi nhận trẻ mắc viêm gan cấp tính bí ẩn. 55 người tử vong vì tai nạn giao thông dịp lễ 30 tháng 4. Thành phố Hồ Chí Minh giải thể các bệnh viện dã chiến. Dòng phụ BA4, BA5 của Omicron có thể thoát miễn dịch, nguy cơ gây làn sóng COVID-19 mới. COVID-19 lại có diễn biến lạ ở Nam Phi.
Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng mùng 4 tháng 5 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thay mặt cho những người thực hiện bản tin, chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả, hạnh phúc.
Thưa quý vị, viêm gan cấp tính đang dần trở thành một trong những bệnh nguy hiểm hàng đầu.
Hiện bởi những tác hại mà chúng mang lại cho người bệnh.
Trên thế giới ghi nhận không ít trường hợp trẻ mắc viêm gan cấp tính bí ẩn đã khiến không ít người dân Việt Nam hoang mang.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam chưa ghi nhận trẻ mắc viêm gan cấp tính bí ẩn.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng thuộc Bộ Y tế vào chiều 3 tháng 5 khẳng định.
Việt Nam chưa ghi nhận ca bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân ở trẻ.
Hiện, Cục Y tế Dự phòng đang chủ động triển khai các biện pháp theo dõi, tăng cường giám sát.
Để phát hiện sớm ca bệnh theo khuyến cáo và có biện pháp đáp ứng nhanh khi có ca bệnh xâm nhập.
Vị này cũng cho biết đã nắm được các số liệu liên quan đến bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Xảy ra ở trẻ nhỏ từ các tổ chức quốc tế như Tổ chức Y tế Thế giới WHO hay CDC Hoa Kỳ.
Vào giữa tháng 4, văn phòng của WHO tại châu Âu cho biết nước Anh đang chứng kiến sự gia tăng đáng kể.
Và đột ngột của các trường hợp viêm gan cấp tính nặng ở trẻ nhỏ được cho là có liên quan tới bệnh COVID-19.
Cách đây ít ngày, WHO cho hay, trong những tuần gần đây có khoảng 190 trẻ tại 11 quốc gia.
Trong độ tuổi từ 1 đến 6 có tiền sử khỏe mạnh, đã mắc bệnh viêm gan không rõ nguyên nhân.
Trong khi đó, bang Wisconsin của Mỹ đang điều tra một trường hợp tử vong tại bang này.
Tờ Thông tấn xã Việt Nam ngày 2 tháng 5 đưa tin, Bộ Y tế Indonesia khuyến cáo người dân tăng cường theo dõi.
và cảnh giác với bệnh viêm gan cấp tính ở trẻ em sau khi nước này ghi nhận ba trường hợp bệnh nhi tử vong.
Nghi ngờ do bệnh viêm căn cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Trong thông cáo báo chí phát đi ngày hôm qua, Bộ Y tế Indonesia cho biết ba bệnh nhi tử vong có các triệu chứng như.
Buồn nôn, nôn mửa, tiêu chảy nặng, sốt, vàng da, co giật và mất ý thức.
Bộ này cũng khuyến cáo phụ huynh nên đưa trẻ em có những biểu hiện trên đây đến bệnh viện sớm.
Một nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ cho thấy.
Chín trẻ em ở bang Alabama mắc bệnh viêm gan không rõ nguyên nhân đều có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với một mầm bệnh phổ biến được gọi là adenovirus 41.
Trong tuyên bố, CDC Hoa Kỳ khẳng định.
Tại thời điểm này, chúng tôi cho rằng adenovirus có thể là nguyên nhân gây ra các ca bệnh đã được báo cáo.
Tuy nhiên, các yếu tố khác vẫn đang được điều tra, trong đó có yếu tố môi trường.
Theo CDC Mỹ, adenovirus 41 được biết đến là loại virus gây bệnh viêm dạ dày ruột ở trẻ em.
Song ít được cho là nguyên nhân gây bệnh viêm gan ở trẻ khỏe mạnh.
Tuy nhiên, một cuộc điều tra đã loại trừ các yếu tố phơi nhiễm phổ biến khác.
Trong đó có covid mười chín, virus viêm gan A, B và C, viêm gan tự miễn và bệnh Wilson.
CDC Mỹ khuyến cáo cần tiêm nhắc lại vaccine phòng bệnh cho trẻ.
Bố mẹ và người chăm sóc cần áp dụng các biện pháp phòng ngừa.
Trong đó có giữ vệ sinh tay, tránh tiếp xúc với người bệnh, che miệng khi ho và hắt hơi.
Tránh tiếp xúc mắt, mũi, miệng.
Không ai có thể lường trước được tình hình diễn biến của bệnh.
Vì thế hãy chủ động phòng tránh, tuyên truyền cho các em biết tác hại của viêm gan cấp tính.
Luôn đảm bảo sức khỏe thể chất và tinh thần để hạn chế tối đa mối nguy hại của bệnh đến cơ thể.
Nghỉ lễ 30 tháng 4 được xem là thời điểm vàng.
Để chúng ta có những chuyến đi chơi bù cho khoảng thời gian phải giữ chân quá lâu vì dịch bệnh.
Thế nhưng kéo theo đó là những vấn đề xã hội đau đầu.
Đáng nói nhất phải kể đến tình trạng an toàn giao thông.
Theo thống kê trong 4 ngày nghỉ lễ, 30 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Toàn quốc ghi nhận 105 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm tử vong 55 người, bị thương 84 người.
So với 4 ngày nghỉ lễ năm 2021, giảm 7 vụ, giảm 3 người tử vong và tăng 20 người bị thương.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã xử lý.
24 61 trường hợp vi phạm, trong đó có 3 371 người vi phạm nồng độ cồn, 22 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Nộp kho bạc nhà nước 26,35 tỷ đồng, tạm giữ 407 ô tô, 6.257 xe máy, tước 2.684 giấy phép lái xe.
Hệ thống camera giám sát phát hiện 450 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của Cục Cảnh sát Giao thông cũng kiểm tra xử lý 186 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 689 triệu đồng.
Tước 8 giấy phép lái xe, tạm giữ 9 phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy của các địa phương đã xử lý 402 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 394 triệu đồng.
Đường sắt xử lý 17 trường hợp, phạt tiền 30 triệu đồng.
Trong đó, các đội thuộc Cục Cảnh sát Giao thông xử lý 3 trường hợp vi phạm, phạt tiền 2 triệu đồng.
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt, cơ quan chức năng đã xử lý 17 trường hợp, phạt tiền 30 triệu đồng.
Không ai muốn trở thành nạn nhân của tai nạn giao thông, vì thế hãy luôn thận trọng, cầm chắc tay lái để bảo vệ an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Những ngày này, thành phố Hồ Chí Minh dường như đã quay trở lại nhịp sống vốn có của thành phố không ngủ.
Dễ dàng nhận thấy sự hứng khởi trên gương mặt của người dân nơi đây.
Không còn phải cách ly cộng đồng, các hoạt động xã hội bắt đầu trở lại và hình ảnh các bệnh viện giã chiến cũng dần biến mất.
Theo Sở Y tế tp hcm, tình hình dịch bệnh trên địa bàn đã được kiểm soát.
Tính đến nay, toàn thành phố chỉ còn dưới 5 trường hợp F đang điều trị, chủ yếu là tại nhà.
Số ca nặng cần thở máy xâm lấn tiếp tục giảm, hiện nay chỉ còn dưới 20 ca và không có ca tử vong do COVID-19 trong hơn 3 tuần qua.
Hiện cả thành phố chỉ còn một phường, xã có cấp độ dịch 2, tất cả đều đạt cấp độ 1.
Sở Y tế cho biết, theo kế hoạch, thành phố ngưng hoạt động các trạm y tế lưu động.
Việc quản lý f tại nhà hiện nay do các trạm y tế đảm trách với sự trợ giúp của các công cụ chuyển đổi số.
Tập trung chủ yếu vào việc quản lý và chăm sóc những người thuộc nhóm nguy cơ.
Đối với các bệnh viện giã chiến tuyến huyện, nếu trong giai đoạn cao điểm dịch đã sử dụng tạm một cơ sở chức năng.
Làm bệnh viện giã chiến thì hoàn trả lại công năng ban đầu.
Các quận huyện phải có kế hoạch sẵn sàng mở lại bệnh viện giã chiến trong trường hợp số f tăng cao trở lại.
Tất cả các bệnh viện trên địa bàn thành phố phải thực hiện đồng thời hai chức năng.
Vừa thực hiện công tác khám chữa bệnh thông thường, vừa thành lập khoa hoặc đơn vị covid mười chín.
Để điều trị người mắc covid mười chín, đồng thời với bệnh lý cấp hoặc mạng tính hoặc bệnh lý nền kèm theo.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi đồng 1, 2 và Nhi đồng thành phố.
Cùng với các bệnh viện trung ương trên địa bàn thành phố như Bệnh viện Chợ Rẫy, Thống Nhất, 179.
Là các bệnh viện tuyến cuối về điều trị covid mười chín.
Thành phố cũng giải thể các bệnh viện giã chiến thành phố đã tạm ngưng hoạt động trước đó.
Đối với các bệnh viện giã chiến ba tầng còn hiện hữu, sẽ duy trì hoạt động bệnh viện giã chiến ba tầng số 13.
Tạm ngưng hoạt động giã chiến ba tầng số 14 và 16.
Ngưng hoạt động tầng 3 của Bệnh viện Giã chiến 3 tầng Tân Bình do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Trước đó, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua những tháng ngày hết sức khó khăn của đợt dịch COVID-19 lần thứ tư.
Trong đó cao điểm kéo dài hơn 2 tháng, từ trung tuần tháng 7 đến trung tuần tháng 9 năm 2021.
Để ứng phó với dịch bệnh, các bệnh viện giã chiến liên tục được thành lập.
Các bệnh viện của thành phố được chuyển đổi công năng sang bệnh viện điều trị covid mười chín.
Tổng cộng thành phố đã thành lập 32 bệnh viện giã chiến, 42.798 giường và chuyển công năng 64 bệnh viện, 17.062 giường.
Bên cạnh việc huy động tổng lực, nguồn nhân lực từ tất cả bệnh viện trên địa bàn.
Lần đầu tiên ngành y tế tp hcm nhận được sự hỗ trợ nhân lực đông đảo.
Do Bộ Y tế huy động từ nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó có sự hỗ trợ rất hiệu quả của lực lượng quân y, Bộ Quốc phòng.
Trong việc triển khai lần đầu tiên trên phạm vi cả nước mô hình trạm y tế lưu động.
Phục vụ công tác quản lý, chăm sóc tại nhà cho các trường hợp f.
Chính quyền tp hcm đang làm rất tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo chất lượng cuộc sống cho người dân.
Chúng ta hoàn toàn có quyền hy vọng một ngày không xa, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước nói chung sẽ sớm công bố hết dịch.
Dù ở Việt Nam, dịch bệnh đang có những chuyển biến rất tốt.
Thế nhưng rất nhiều quốc gia trên thế giới vẫn còn đau đầu bởi sự lây lan phức tạp.
Của các biến thể mới.
Các nhà khoa học nhận định, hai dòng phụ mới của biến thể Omicron, BA4 và BA5.
Dễ lây lan hơn cả Omicron tàng hình BA2 và có khả năng kháng thể.
Dẫn đến nguy cơ xuất hiện làn sóng lây nhiễm mới.
Tạp chí Fortune ngày 2 tháng 5 dẫn lời các chuyên gia nhận định BA4 và BA5.
Hai dòng phụ mới của biến thể Omicron rất dễ lây lan và có khả năng thoát miễn dịch.
Theo nghiên cứu mới của giáo sư Alex Sagan.
Tại Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi ở Nam Phi, BA4 và BA5 có thể dẫn đến một làn sóng lây nhiễm mới.
Vì có khả năng kháng lại các kháng thể do vaccine tạo ra hoặc do nhiễm Omicron trước đó.
Tuy vậy, nguy cơ bệnh trở nặng hoặc tử vong của những người này vẫn thấp.
Trước đó, Bloomberg ngày 28 tháng 4 dẫn lời chuyên gia COVID-19 Nam Phi Tulio de Oliveira cho biết.
BA4 và BA5 dường như có khả năng lây nhiễm cao hơn BA2, hay còn được gọi là Omicron tàng hình.
BA2 vốn đã có khả năng lây nhiễm cao hơn biến thể Omicron ban đầu.
Trong nghiên cứu, chuyên gia Segal và nhóm của ông nhận định khả năng xảy ra làn sóng lây nhiễm BA4 hoặc BA5 là rất cao.
Tuy vậy, ông Sigan không cho rằng đây sẽ là làn sóng lớn vì Omicron đã lây nhiễm cho rất nhiều người trên toàn thế giới.
Ông Sigan cũng nhận định làn sóng này sẽ không quá nghiêm trọng, xét về độc lực của virus.
Vì con người đã có kháng thể từ vaccine và việc nhiễm Omicron trước đó.
Cho đến nay, những triệu chứng mà các dòng phụ mới gây ra có vẻ khá giống với triệu chứng của biến thể Omicron.
Bao gồm sốt, mất khứu giác và khó chịu.
BA4 và BA5 là các dòng phụ có nguồn gốc ở Nam Phi.
Tuần trước, Bloomberg đưa tin số ca COVID-19 ở Nam Phi đang tăng vọt.
Bất chấp thực tế là hầu hết người dân nước này đã được chủng ngừa hoặc từng nhiễm virus.
Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi trong ngày 1 tháng 5 đã báo cáo gần 4.000 ca nhiễm mới.
Sang ngày hai tháng 5, con số này giảm còn 2.650 ca.
Các dòng phụ BA4 và BA2 đã được phát hiện tại một số nước ở châu Phi và châu Âu như.
Botswana, Nam Phi, Đức và Đan Mạch.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang theo dõi sát sao các dòng phụ này.
Fortune ngày 29 tháng 4 dẫn lời nhiều nhà nghiên cứu COVID-19 có quyền truy cập vào GISAID.
Cơ sở dữ liệu quốc tế theo dõi những thay đổi trong SARS-CoV-2 và virus cúm, cho biết.
Các dòng phụ mới của Omicron cũng đã xuất hiện tại Mỹ.
Mẫu bệnh phẩm có BA4 ở Mỹ lần đầu được thu thập vào ngày 30 tháng 3.
Trong khi với BA.5 là vào ngày 29 tháng 3.
Thưa quý vị, theo khuyến khích của WHO.
Việt Nam sẽ chuyển từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững với hai kịch bản ứng phó dịch.
Dịch COVID-19 có thể sớm trở thành bệnh lưu hành.
Bộ Y tế đang lấy ý kiến các cơ quan liên quan về dự thảo.
Phương án bảo đảm công tác y tế ứng phó với các tình huống dịch covid mười chín năm 2022 2023.
Theo Bộ Y tế, trên phạm vi toàn cầu đang ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới giảm liên tục.
Số ca nhiễm nặng và tử vong cũng giảm, trong khi tỷ lệ bao phủ vaccine tăng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định.
Dịch COVID-19 sẽ không biến mất hoàn toàn, có thể sớm trở thành bệnh lưu hành.
Để chủ động kiểm soát dịch COVID-19 trên cơ sở kế hoạch của WHO và thực tế tại Việt Nam.
Bộ Y tế xây dựng hai tình huống dịch covid mười chín trong giai đoạn chuyển tiếp.
Từ phòng chống đại dịch sang quản lý bền vững.
Theo đó, tình huống 1, chủng virus vẫn tiếp tục tiến hóa.
Tuy nhiên, các ổ dịch không còn nghiêm trọng như trước.
Hoặc xuất hiện biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 nhưng ít nghiêm trọng hơn.
Tình huống 2, xuất hiện biến chủng mới của virus SARS cov hai.
Có khả năng làm giảm hiệu quả vaccine hoặc miễn dịch.
Khiến ca nhiễm có triệu chứng nghiêm trọng hoặc tử vong tăng lên.
Đặc biệt ở các nhóm dễ bị tổn thương.
Mục tiêu chung của tình huống ứng phó là nâng cao năng lực ứng phó.
Trong tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp theo từng khu vực địa phương.
Theo dự thảo của Bộ Y tế.
Trong nước phải bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Hoàn thành tiêm mũi hai cho người 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Tiêm mũi ba cho người từ mười tám tuổi trở lên đến lịch tiêm chủng.
Trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm trong tháng 4 năm 2021.
Bảo đảm đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
trong quý ii năm 2022.
Kiểm soát lây lan.
Tất cả các cấp chính quyền có kịch bản phòng chống dịch covid mười chín.
Tất cả mọi người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Tất cả các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp thực hiện đánh giá nguy cơ lây nhiễm.
Có chiến lược giám sát, phát hiện các trường hợp nhiễm sars cov hai linh hoạt.
Phù hợp với tình hình dịch trong từng giai đoạn.
Giảm tỷ lệ tử vong trên 1 triệu dân xuống mức thấp hơn mức trung bình của châu Á.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng.
Y tế cơ sở.
Tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực ở cơ sở khám bệnh, chữa bệnh các tuyến.
100% trung tâm kiểm soát bệnh tật cấp tỉnh, trung tâm y tế cấp huyện, trạm y tế cấp xã.
Y tế tại các cơ sở giam giữ, bệnh xá trong các đơn vị thuộc lực lượng vũ trang.
Được tăng cường năng lực để thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn trong phòng chống dịch.
Bảo đảm số giường hồi sức tích cực tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh từ cấp huyện trở lên.
Người mắc covid mười chín diễn biến nặng, nguy kịch được điều trị chăm sóc sức khỏe.
Tất cả các đối tượng dễ bị tổn thương như người cao tuổi, người có bệnh nền, người khuyết tật.
Phụ nữ mang thai, người không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi, đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhóm lao động di cư ở các thành thị đều được bảo đảm tiếp cận các dịch vụ y tế.
Bảo đảm thông tin, truyền thông, chủ động cung cấp thông tin kịp thời.
Chính xác đến người dân về dịch và công tác phòng chống dịch.
Tại dự thảo, Bộ Y tế chính thức đề xuất các địa phương cần có kế hoạch huy động.
Phân công các cơ sở y tế trên địa bàn, bao gồm cả cơ sở ngoài công lập tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Số ca mắc COVID-19 tăng mạnh trở lại ở Nam Phi. Các chuyên gia y tế công đang theo dõi tình hình.
để tìm hiểu nguyên nhân thúc đẩy sự gia tăng đột biến này.
Nam Phi đã giảm số ca mắc COVID-19 sau khi đạt đỉnh dịch do biến thể Omicron vào tháng 12 năm ngoái.
Sớm hơn nhiều so với phần còn lại ở thế giới.
Tuy nhiên trong tuần qua, số ca mắc mới tăng gấp 3 lần, tỷ lệ ca dương tính với COVID-19 tăng lên.
và số người nhập viện cũng tăng lên.
Diễn biến mới về đại dịch khiến Nam Phi đối mặt với nguy cơ chứng kiến làn sóng dịch thứ năm.
Đợt bùng phát mới có liên quan đến BA4 và BA5, hai biến thể phụ của Omicron.
Ông Tulio de Oliveira, giám đốc phòng thí nghiệm nền tảng giải trình tự và đổi mới sáng tạo nghiên cứu.
KwaZulu Natal ở Nam Phi, cho biết hai biến chủng BA4 và BA5 cho thấy virus đang tiến hóa ra sao.
Trong bối cảnh khả năng miễn dịch toàn cầu gia tăng.
Giáo sư De Oliveira nói, những gì chúng ta đang thấy bây giờ, hoặc ít nhất có thể là những dấu hiệu đầu tiên.
Không phải là những biến thể hoàn toàn mới đang xuất hiện, mà là những biến thể hiện có đang bắt đầu tạo ra biến thể phụ.
Kể từ khi được xác định lần đầu ở Nam Phi và Botswana vào tháng 11, Omicron đã tạo ra một số biến thể phụ.
Các nhà nghiên cứu ước tính khoảng 90% dân số Nam Phi đã miễn dịch với COVID-19.
Chỉ một phần trong số này là thông qua tiêm chủng, phần lớn là do từng mắc bệnh.
Tuy nhiên, miễn dịch sau khi mắc COVID-19 thường giảm sau khoảng 3 tháng.
Theo tiến sĩ Ali Modat, chuyên gia dịch tễ học thuộc trường đại học Washington của Mỹ.
Việc tái nhiễm ở giai đoạn này là rất tự nhiên, đặc biệt khi hành vi người dân thay đổi như đi lại nhiều và ít đeo khẩu trang hơn.
Dữ liệu mới nhất cho thấy ở người chưa tiêm chủng, BA 4 và BA 5 có khả năng tránh được miễn dịch tự nhiên.
Sau khi nhiễm chủng Omicron gốc, còn gọi là BA1. Điều này làm phát sinh ca bệnh có triệu chứng với chủng phụ mới.
Theo New York Times, các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu liệu làn sóng mới ở Nam Phi gây ra triệu chứng bệnh nặng hay nhẹ hơn.
Cũng như liệu hai biến thể phụ trên có làm gia tăng ca nhiễm ở nước khác hay không.
Trước những thiệt hại không nhỏ về người và tài sản do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Chúng ta cùng chung tay chủ động phòng dịch và mong rằng đại dịch sẽ sớm qua đi để trả lại những ngày bình thường cũ.
Ngay khi Thượng Hải và Bắc Kinh đang căng thẳng vì diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thì tại Hồng Kông, tình hình dịch đang được kiểm soát rất tốt.
Số ca mắc giảm, ngày càng nhiều người khỏi bệnh, chính quyền nơi đây cũng thực hiện chính sách nới lỏng thêm hạn chế COVID-19.
Ngày 3 tháng 5, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết.
Từ ngày 19 tháng 5, các quán bar sẽ được phép kéo dài giờ mở cửa đến 2 giờ sáng.
Quán karaoke và một số địa điểm khác sẽ được mở cửa trở lại.
Những bãi biển và hồ bơi sẽ mở cửa đón người dân và du khách từ ngày năm tháng năm.
Trong khi đó, các nhà hàng sẽ cho phép 8 người ngồi cùng một bàn, tăng từ 4 người trước đó.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga nói trong một cuộc họp báo. Các hạn chế do COVID-19 đã làm ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh ở Hồng Kông.
Khiến số lượng cư dân rời khỏi thành phố này tăng lên khoảng 70.000 người trong tháng 2 và tháng 3, so với con số gần 17.000 người vào tháng 12 năm 2022.
Đối với một số người, việc nới lỏng các hạn chế có thể là quá muộn vì nhiều doanh nghiệp trong ngành thực phẩm và đồ uống ở Hồng Kông.
Đã phải cho nhân viên nghỉ việc khi họ phải vật lộn để trả tiền thuê nhà, cửa hàng tại một trong những thị trường bất động sản đắt đỏ nhất thế giới. Cuộc sống tại Hồng Kông đang dần trở lại bình thường, với các trường học nối lại những lớp học trực tiếp và nhiều người trở lại làm việc tại các văn.
Tuy nhiên, chính quyền thành phố vẫn yêu cầu cách ly ở khách sạn trong 7 ngày đối với tất cả những người nhập cảnh vào đặc khu hành chính.
Điều này khiến Hồng Kông trở thành một trong số ít các đô thị bên ngoài Trung Quốc vẫn áp đặt các hạn chế về đi lại.
Khó có thể nghĩ rằng virus gây ra những ca bệnh liên quan đến đường hô hấp ở Vũ Hán vào đầu tháng 12 năm 2019.
Lại có thể phát tán và lây lan với tốc độ khủng khiếp, khiến cả thế giới chao đảo và gây ra một cuộc khủng hoảng y tế toàn cầu.
Sau hơn 2 năm, thế giới giờ đang trong trận chiến kép, tiếp cận mới trong ứng phó với dịch, đồng thời phục hồi kinh tế.
Biến thể Omicron vẫn đang khiến dịch COVID-19 lây lan nhanh.
Tuy nhiên, sau hơn 2 năm ứng phó, nhiều nước đã chủ động thích ứng tốt với làn sóng dịch mới này, giảm tỷ lệ ca chuyển nặng, tử vong và từng bước trở lại với cuộc sống trước đại dịch.
Tỷ lệ tiêm vaccine cao được coi là chìa khóa để các nước vẫn đứng vững trước làn sóng lây lan của Omicron.
Việc thay đổi chính sách nhập cảnh của thế giới là minh chứng đầu tiên.
Cho những biến chuyển của hậu đại dịch.
Những người đã tiêm quá 9 tháng phải tiêm mũi tăng cường.
Người khỏi COVID-19 và phục hồi trong vòng 180 ngày cũng được chấp thuận.
Tại châu Á, chính phủ Hàn Quốc đã quyết định dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp giãn cách phòng dịch COVID-19 từ ngày 18 tháng.
Trừ quy định bắt buộc đeo khẩu trang cả trong nhà và ngoài trời.
Mặc dù số ca nhiễm mới và tử vong do covid mười chín có chiều hướng giảm.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 13 tháng 4 khẳng định COVID-19 vẫn là vấn đề y tế khẩn cấp toàn cầu.
Đồng thời khuyến nghị các nước vẫn cần sẵn sàng phản ứng nhanh và trên quy mô lớn đối với đại dịch này.
Sự suy yếu của nền kinh tế thế giới được nêu bật thêm vào ngày 19 tháng 4 khi Quỹ tiền tệ quốc tế thông tin.
Trong triển vọng kinh tế thế giới rằng sản lượng toàn cầu dự kiến giảm từ 6,1% năm 2021 xuống còn 3,6% trong năm nay.
Dự báo hồi tháng Giêng của Quỹ tiền tệ quốc tế cho nền kinh tế toàn cầu năm nay là 4,4.
IMF và Ngân hàng Thế giới cùng đánh giá, cuộc xung đột giữa Nga-Ukraine trở thành mối đe dọa mới.
Cùng với hậu quả lâu dài của đại dịch COVID-19, viễn cảnh kinh tế thế giới sẽ còn nhiều bất ổn.
Quốc gia trên thế giới đã phải điều chỉnh dự báo tăng cường theo hướng giảm.
WB lưu ý về các khoản nợ khổng lồ và lạm phát là hai vấn đề lớn thách thức tăng trưởng toàn cầu.
Các nước đang phát triển phải đối mặt với tình trạng giá năng lượng, phân bón, thực phẩm tăng đột biến.
Một quỹ viện trợ trị giá 170 tỷ đô la được WB đề xuất triển khai nhằm hỗ trợ các nước nghèo.
Tổ chức này cũng kêu gọi cơ cấu lại nợ cho các nước đang phát triển.
Theo IMF, tổng vay nợ của các chính phủ, doanh nghiệp và hộ gia đình trên thế giới đã tăng lên 256 GDP.
Mức chưa từng thấy kể từ hai cuộc chiến tranh thế giới trong nửa đầu thế kỷ 20.
Để hỗ trợ các nước đối phó với lạm phát gia tăng cũng như căng thẳng tài chính nghiêm trọng do nợ tăng cao.
Ngân hàng Thế giới sẽ xây dựng một quỹ viện trợ khẩn cấp trị giá 170 tỷ đô la trong 15 tháng tới.
Để hỗ trợ các quốc gia nghèo nhất đang chịu ảnh hưởng từ nhiều cuộc khủng hoảng.
Đây là cam kết hỗ trợ tài chính lớn nhất từ trước tới nay của Ngân hàng Thế giới.
Diễn đàn hàng năm châu Á Bắc Ngao diễn ra từ ngày 20 đến 22 tháng 4 tại tỉnh Hải Nam, Trung Quốc.
Với chủ đề Dịch bệnh và thế giới, chung tay thúc đẩy phát triển toàn cầu, xây dựng tương lai chung.
Một trong những nội dung được thảo luận nhiều là vai trò của châu Á trong phục hồi nền kinh tế khu vực và thế giới.
Châu Á đi đầu trong nhiều lĩnh vực khoa học công nghệ, giữ vai trò quan trọng trong chuỗi cung ứng hàng hóa toàn cầu.
Được kỳ vọng sẽ là động lực cho phục hồi nền kinh tế toàn cầu trong tình hình thế giới biến động khôn lường.
Ông Marcos Joyo, Chủ tịch Ngân hàng Phát triển mới NDB nhận định, vai trò của toàn cầu hóa ngày càng quan trọng.
Theo đó, trong 3 đến 4 thập kỷ qua, châu Á thực sự đã trở thành kinh tuyến địa kinh tế toàn cầu.
Đó không chỉ là do thành công của Nhật Bản, Hàn Quốc, mà 35 năm qua, Trung Quốc với vai trò ngày càng quan trọng là công xưởng sản xuất của thế giới.
Giờ đây, với sự phát triển hướng tới cách mạng công nghiệp lần thứ tư, các nước ngày càng chạy đua trong nâng cao sức mạnh trên toàn cầu.
Thưa quý vị, giai đoạn dịch bệnh căng thẳng nhất của nước ta đã qua đi. Giờ đây, chính phủ phải oằn mình với hai cuộc chiến.
Phòng chống covid và phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Muốn thực hiện được hai nhiệm vụ trên, đòi hỏi rất lớn ở sự chung tay góp sức của mỗi người dân.
Hãy luôn ý thức tốt trách nhiệm và vai trò của mình đối với đất nước, chủ động phòng dịch để chúng ta sớm quay về những ngày bình thường cũ.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid sáng ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.